Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã có cuộc họp khẩn với các sở, ngành và các huyện về việc chủ động ứng phó với cơn bão số 14.
Trước đó, từ 9 h 30 phút sáng ngày 18 tháng 11, Bình Thuận chính thức cấm tàu ra biển.
Đến 9 giờ ngày 18 tháng 11, tổng số tàu thuyền của Bình Thuận đang hoạt động trên biển là 2.322 tàu với 14.325 lao động.
Các đơn vị chức năng đang tiếp tục kêu gọi các tàu vào bờ tránh trú bão, đồng thời thường xuyên cập nhật thông tin, thông báo kịp thời vị trí và diễn biến của cơn bão.
Để ngư dân chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm, có trách nhiệm quản lý, kiểm đếm và nắm thông tin quản lý chặt chẽ.
Việc ra khơi của các tàu thuyền để kịp thời xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Các lực lượng tại chỗ ra soát phương án, kế hoạch sơ tán dân khi có mưa, lũ lớn, kết hợp phải xả lũ công trình hồ chứa gây ngập lụt trên diện rộng.
Các huyện thị ven biển phối hợp chặt chẽ với các đồn biên phòng, kêu gọi và bố trí chỗ neo đậu cho tàu thuyền vào tránh trú bão.
Khẩn trương liên lạc với các tàu thuyền đang hoạt động đánh bắt hải sản trên vùng biển từ Trường Sa đến Cà Mau, Kiên Giang.